Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đang nỗ lực hoàn thiện kiến trúc chính phủ điện tử của ngành, đẩy mạnh công tác trao đổi, chia sẻ dữ liệu với các bộ, ngành liên quan nhằm nâng cao hiệu quả quản lý, giảm thời gian, chi phí cho người dân, doanh nghiệp khi tham gia thụ hưởng các chế độ, chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Ngành bảo hiểm xã hội không chỉ thích ứng với tình hình mới mà còn phát triển hệ thống bảo đảm chuyên nghiệp, hiệu quả, nâng cao tính hấp dẫn, củng cố niềm tin và sự hài lòng của người dân cũng như các chủ thể tham gia bảo hiểm xã hội, theo đúng định hướng của Nghị quyết 28 NQTU của Ban Chấp hành Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Năm 2020, ngành Bảo hiểm xã hội đã và đang tiếp tục cung cấp các dịch vụ công trực tuyến của ngành tại địa chỉ http://dichvucong.baohiemxahoi.gov.vn.
Tại đây, người dân có thể thực hiện các dịch vụ công cơ bản như cấp lại thẻ bảo hiểm y tế do hỏng, mất, giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần, giải quyết hưởng trợ cấp một lần đối với người đang hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng ra nước ngoài để định cư, giải quyết chế độ tử tuất.
Giải quyết điều chỉnh thông tin về nhân thân đối với người đang hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Điều chỉnh, hủy quyết định, chấm dứt hưởng bảo hiểm xã hội, giải quyết hưởng trợ cấp hàng tháng theo quyết định số 613 QĐ-TTg nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho người dân trong việc thực hiện các dịch vụ công về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện hai motion graphic.
Hướng dẫn đăng ký tài khoản trên cổng dịch vụ công Bảo hiểm xã hội Việt Nam và hướng dẫn kê khai.
Hồ sơ cổng dịch vụ công Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
đối với cá nhân. Cải cách hành chính đạt được các kết quả ghi nhận như vậy và tại các địa phương, ngoài nhiệm vụ cải cách hành chính, Bảo hiểm xã hội các cấp đang nỗ lực đa dạng hóa các loại hình dịch vụ, đa dạng hóa cách tuyên truyền để thu hút người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình. Đây là đợt ra quân mở màn trong chiến dịch tuyên truyền, vận động người dân trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tích cực, chủ động tham gia bảo hiểm xã hội để góp phần đảm bảo an sinh xã hội và ổn định cuộc sống của người dân. Ngay sau lễ phát động, 120 đoàn viên thanh niên của Bảo hiểm xã hội tỉnh và Bưu điện tỉnh đã chia thành 31 nhóm xuống đường, len lỏi đến từng đường làng, ngõ xóm tuyên truyền, giải thích, trực tiếp hướng dẫn, giúp người dân hoàn thiện các thủ tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.